Trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo ghi nhận thêm 26 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 17 ca phát hiện tại khu cách ly và 9 ca phát hiện tại cộng đồng.
Cũng trong ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đã ban hành quyết định thành lập vùng cách ly y tế.
Tại địa bàn dân cư phường Trương Dương do có liên quan đến ca dương tính với virus sars cov hai.
Từ giờ ngày 31 tháng 7.
Ông Nguyễn Văn Vinh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Trương Dương cho biết là thời gian qua.
Có 17 trường hợp F được xác định trên địa bàn phường đã được đưa đi điều trị cách ly.
Công tác truy vết được tiến hành nhanh chóng, xác định kịp thời các trường hợp có liên quan.
Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định phong tỏa 11 xã phường với hơn 180.000 dân.
Để xét nghiệm sớm phát hiện ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Ubnd tp Nha Trang yêu cầu tất cả người dân trên địa bàn thành phố không được ra đường.
Từ 19 h ngày hôm trước đến 6 h ngày hôm sau kể từ ngày 31 tháng 7 cho đến khi có thông báo mới.
Đối với việc mua hàng hóa thiết yếu, phiếu đi chợ, siêu thị.
Vào khung giờ buổi tối được lựa chọn chuyển sang khung giờ buổi sáng hoặc chiều cùng ngày ghi trên phiếu.
Tại các điểm phong tỏa, lực lượng chức năng sẽ kiểm tra chặt chẽ giấy thông hành.
Để hạn chế người ra vào địa phương.
Trong thời gian phong tỏa, CDC Khánh Hòa và ngành y tế địa phương sẽ lấy mẫu xét nghiệm cộng đồng.
2 giờ 30 phút sáng nay, vượt qua hơn 1.700 km, đoàn xe chở thiết bị y tế.
nhu yếu phẩm thiết yếu và kinh phí của công an tỉnh Bắc Giang.
Hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh và bốn tỉnh miền Nam bao gồm Bình Dương, Đồng Tháp, Long An và Tây Ninh.
Đã có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương.
Hành trang của đoàn công tác không chỉ là vật chất mà còn là nghĩa tình.
Và trách nhiệm của lãnh đạo cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bắc Giang.
Với mong muốn chia lửa, chung tay cùng miền Nam sớm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Hơn 7 giờ sáng nay, những thùng khẩu trang, quần áo bảo hộ y tế, nước sát khuẩn.
Mì tôm, nước uống đầu tiên đã được trao tặng cho Công an tp Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Bình Dương.
Trị giá số trang thiết bị y tế, nhu yếu phẩm thiết yếu trao tặng cho mỗi đơn vị là 45 triệu đồng.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Bắc Giang cũng đã trao tặng cho Công an tp Hồ Chí Minh 86 triệu đồng.
Công an tỉnh Bình Dương 50 triệu đồng và các đoàn cán bộ y tế của tỉnh Bắc Giang.
Đang hỗ trợ công tác phòng chống dịch tại đây, mỗi đoàn 5 triệu đồng.
Đây là những tình cảm của lãnh đạo cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bắc Giang đóng góp.
Sau 5 ngày Công an tỉnh Bắc Giang phát động ủng hộ vì miền Nam thân yêu.
Trong hành trình chia lửa với miền Nam lần này, đoàn công tác của Công an tỉnh Bắc Giang.
Còn đến trao tặng Công an tỉnh Long An, Công an tỉnh Đồng Tháp và Công an tỉnh Tây Ninh.
Trong hai ngày 29 và 30 tháng 7, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đắk Lắk đã trực 24 trên 24 giờ.
Tham gia tổ chức tốt việc đón gần 2.000 công dân trở về từ các tỉnh Đồng Nai và Tây Ninh.
Đưa đến điểm tập kết bảo đảm trật tự và tuyệt đối an toàn.
Giờ đêm 30 tháng 7, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch cửa ngõ phía nam của tỉnh Đắk Lắk.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an được trang bị phương tiện bảo hộ đầy đủ đã túc trực.
Tại điểm chốt cùng các lực lượng chức năng sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ.
Trong hai đêm 29 và 30 tháng 7, tại điểm chốt này đã đón gần 2.000 công dân về từ các tỉnh Đồng Nai và Tây Ninh.

Thời tiết xấu nên việc di chuyển của công dân từ Đồng Nai về chậm hơn so với dự kiến.
Đến khoảng gần 1 giờ sáng, các lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Nai mới đưa đoàn đến địa phận tỉnh Đắk Lắk để bàn giao.
Tại chốt phòng dịch phía Nam của tỉnh và địa điểm tập kết trong khuôn viên trường Trung học phổ thông dân tộc nội trú Nơ Trang Lông.
Cán bộ chiến sĩ của công an tỉnh cũng đã nhanh chóng hướng dẫn người dân tập hợp theo từng khu vực.
Xếp hàng chờ xét nghiệm, hỗ trợ người già, trẻ em đến chỗ nghỉ tạm.
Người dân đổ về điểm tập kết rất đông, trong đó có cả người già và trẻ em.
Nhiều người do phải di chuyển một quãng đường dài nên rất mệt mỏi.
Tuy nhiên, cán bộ chiến sĩ, lực lượng công an tỉnh đã nhiệt tình hướng dẫn, sắp xếp khoa học.
Hỗ trợ nước uống và suất ăn cho người dân, đảm bảo mọi việc diễn ra trật tự, an toàn tuyệt đối.
Gần 2.000 công dân trở về cũng được test nhanh COVID-19 ngay trong đêm tại các điểm tiếp nhận và tất cả đều sức khỏe bình thường.
Sau đó mọi người được hướng dẫn lần lượt về nhà để tự cách ly.
Còn đối với những cán bộ chiến sĩ lực lượng công an tỉnh, các nhân viên y tế và lực lượng chức năng của tỉnh nói chung.
Thực hiện nhiệm vụ tại các điểm tập kết này, lại thêm những đêm thức trắng vì cuộc chiến phòng chống dịch covid mười chín.
Bảo vệ an toàn sức khỏe cho nhân dân.
Những ngày qua, Hà Nội áp dụng giãn cách xã hội để phòng ngừa lây lan dịch bệnh.
Với tiêu chí thôn cách thôn, xã cách xã, làng cách làng.
Rất nhiều khu vực ven đô đã nghĩ ra những cách làm rất sáng tạo để lập chốt ngăn chặn các nguồn lây lan dịch bệnh.
Bằng tất cả những vật liệu sẵn có của địa phương.
Cách làm này đang mang lại nhiều hiệu quả ban đầu khi mà cơ sở vật chất như hàng rào barrier.
Không phải lúc nào cũng có đủ và sẵn tại địa phương.
Từ khi Hà Nội triển khai giãn cách xã hội thì rất nhiều địa phương đã lập các chốt cứng kiểm soát dịch.
Và mỗi địa phương thì có một cách làm khác nhau, tận dụng tất cả những vật liệu họ đang có.
Nhiều địa phương thì tận dụng bàn ghế, cành cây che nứa.
Nhiều địa phương khác thì lại dựng những cột bê tông như thế này.
Thậm chí có khu vực khi mà họ có sẵn container thì container cũng được tận dụng để làm các chốt cứng.
Lực lượng cán bộ và ở dưới tổ dân phố mỏng.
Cửa ra vào trong các tổ dân phố là nó lớn.
Cho nên cái việc trực 24 trên 24 giờ thì nó không đảm bảo được cái chất lượng hiệu quả.
Thế cho nên là phường trước mắt là vẫn tận dụng của người dân bằng các vật liệu như vậy để phục vụ.
Thì trước mắt cái tình hình hiện nay về công tác phòng dịch.
Mỗi một địa phương có một phương pháp cách làm điều hành khác nhau.
Và nó phù hợp với thực tiễn ở địa phương.
Thì chúng tôi sẽ thực hiện.
Sau khi mà anh em tôi củng cố và cũng như kiện toàn và phân công lại.
Và chuẩn bị cơ sở vật chất tốt.
Thì chúng tôi sẽ thay thế để đảm bảo được cái mỹ quan đô thị.
Cũng như là đảm bảo cái cảnh quan phù hợp với tâm lý của người dân trên địa bàn của phường.
Còn tại các địa bàn xa trung tâm hơn, cơ sở vật chất khó khăn hơn.
Thì xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì lại chọn những cách làm giản dị như thế này.
Những chiếc ghế đá vốn là nơi hóng mát của người dân.
Thì giờ đã trở thành những barrier vững chắc.
Hay đơn giản hơn chỉ là thanh tre, tấm lưới đánh cá.
Cái thang hay tấm lợp cũng được người dân mang ra đóng góp.
cùng chính quyền địa phương chống giặc Covid. Còn là người ở thôn gọi là mấy cho cán bộ ở thôn người ta quyết định là chốt đọc loa, vẫn đọc loa xa sản là chốt tất cả các nàng nọ nàng kia, nàng nào cũng lập chốt. Có em đứng ở đây thì chỉ thì thôi, mọi người kia chuyển ghế đá vào đây. Chốt cứng đấy dùng toàn bộ các cái ghế bê tông ấy, xếp đấy xong anh dùng toàn bộ tre với cả gì anh buộc chặt lại, khép chặt lại, mỗi một điểm chốt anh đều có.
Người góp công, người góp của.
Địa phương nào có gì thì dùng cái nấy, miễn sao chống được dịch.
Sự đồng lòng của mỗi người dân cùng sự sáng tạo của chính quyền địa phương.
Để vượt qua những khó khăn thiếu thốn về cơ sở vật chất.
Đang cho thấy những nghĩa.
Cử vô cùng cao đẹp.
Khi mà tất cả cùng đồng lòng thì khó khăn mấy chúng ta cũng sẽ vượt qua.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam 2 tháng đối với Vũ Nhật Tân.
Trú tại thành phố Long Khánh để điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Sáng ngày 22 tháng 7, Tân điều khiển xe máy chở bạn lưu thông trên đường Lê A.
Theo hướng từ quốc lộ 1A đến xã Bình Lộc.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh ở cầu Bình Lộc, phường Bảo Vinh, thành phố Long Khánh.
Lực lượng kiểm soát yêu cầu Tân và bạn dừng lại để kiểm tra và tiến hành khai báo y tế theo quy định.
Tuy nhiên, Tân không chấp hành mà còn có thái độ thách thức chống đối.
Liên tục chửi bới, lăng mạ lực lượng chức năng.
Không dừng lại ở đó, Tân gỡ khẩu trang để nói chuyện.
Và lấy xe định chạy thẳng về địa bàn xã Bình Lộc.
Nhằm ngăn chặn kịp thời hành vi vi phạm.
Một đồng chí trong tổ công tác đã yêu cầu dừng xe thì bị Tân điều khiển xe lao thẳng đến.
Nhưng may là không xảy ra va chạm.
Sau đó Tân tiếp tục thách thức, chửi bới và dùng chân đạp vào vùng đùi của một đồng chí trong tổ công tác.
Ngay lập tức Tân đã bị khống chế bắt giữ và đưa về trụ sở công an.
Qua kiểm tra nhanh, Tân dương tính với chất ma túy.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam 2 tháng đối với Vũ Nhật Tân, trú tại thành phố Long Khánh.
Để điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Sáng ngày 22 tháng 7, Tân điều khiển xe máy chở bạn lưu thông trên đường Lê A.
Theo hướng từ quốc lộ 1A đến xã Bình Lộc.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh ở cầu Bình Lộc, phường Bảo Vinh, thành phố Long Khánh.
Lực lượng kiểm soát yêu cầu Tân và bạn dừng lại để kiểm tra và tiến hành khai báo y tế theo quy định.
Tuy nhiên, Tân không chấp hành mà còn có thái độ thách thức chống đối.
Liên tục chửi bới, lăng mạ lực lượng chức năng.
Không dừng lại ở đó, Tân gỡ khẩu trang để nói chuyện và lấy xe định chạy thẳng về địa bàn xã Bình Lộc.
Nhằm ngăn chặn kịp thời hành vi vi phạm, một đồng chí trong tổ công tác đã yêu cầu dừng xe.
Thì bị Tân điều khiển xe lao thẳng đến, nhưng may là không xảy ra va chạm.
Sau đó Tân tiếp tục thách thức, chửi bới và dùng chân đạp vào vùng đùi của một đồng chí trong tổ công tác.
Ngay lập tức Tân đã bị khống chế bắt giữ và đưa về trụ sở công an.
Qua kiểm tra nhanh, Tân dương tính với chất ma túy.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội trên phạm vi toàn tỉnh thêm 15 ngày.
Bắt đầu từ giờ ngày 2 tháng 8 đến hết ngày 15 tháng 8.
Yêu cầu người dân không ra đường từ 18 giờ hôm trước đến 6 giờ sáng hôm sau.
Đó là một trong những nội dung mà Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa ban hành trong văn bản ngày hôm nay.
tháng 7 nhằm triệt để phòng chống dịch covid mười chín.
Theo văn bản này, Ủy ban nhân dân các cấp tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc.
Việc thực hiện triệt để các quy định về giãn cách, nhất là việc giãn cách giữa người với người.
Gia đình với gia đình, thực hiện triệt để yêu cầu quy định phòng chống dịch.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thời gian vừa qua, tỉnh đã ban hành kế hoạch và tổ chức đón hơn 400 người dân.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về quê miễn phí.
Đồng thời sắp xếp tiếp nhận khoảng 1.500 đến 1.800 người có nguyện vọng về quê.
Để tổ chức cách ly tại các khách sạn trả phí dịch vụ.
Tuy nhiên, những ngày qua, có trên 5.000 người dân từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Tự phát về quê, trong đó có nhiều trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong khi đó, năng lực cách ly y tế của tỉnh đã quá tải.
Mặt khác, hiện các tỉnh thành phố phía Nam đang áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Theo chỉ thị số 16, yêu cầu người dân ở tại nơi lưu trú, chỉ ra ngoài khi thật sự cần thiết.
Vì vậy, người dân tự ý, tự phát rời khỏi các tỉnh, thành phố đang áp dụng chỉ thị 16.
Về Quảng Ngãi bằng phương tiện cá nhân là không đúng.
Xuất phát từ tình hình thực tế và khả năng phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi thông báo tạm dừng tiếp nhận người dân.
Từ các tỉnh thành phố đang có dịch COVID-19 về Quảng Ngãi bắt đầu từ ngày 1 tháng 8.
Dù tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Nhưng nhu cầu lưu thông vận chuyển hàng hóa phục vụ sản xuất giữa các địa phương.
Trong đó có cả những vùng có dịch vẫn rất lớn.
Chính vì vậy, làm sao để dịch không xâm nhập vào địa bàn là bài toán đặt ra với các ngành chức năng các địa phương.
Và để giải bài toán này thì các chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 ra vào các cửa ngõ.
Lực lượng công an cùng với các đơn vị khác đã và đang nghiêm túc kiểm soát chặt chẽ các phương tiện.
Các lái xe, phụ xe chở hàng hóa theo đúng chỉ đạo, đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Lâm Đồng.
Tại các chốt trên quốc lộ 20 và quốc lộ 27, 27C.
Việc chuẩn bị nhân lực và trang thiết bị cho công tác kiểm soát phòng chống dịch tại chốt đã đảm bảo tốt.
Lực lượng công an, y tế, dân quân tự vệ, thanh niên xung kích những ngày qua đã kiểm soát tốt hàng ngàn người dân qua chốt.
Cố gắng nỗ lực nắm chắc tình hình, thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh.
Có một số sáng tạo, chủ động các phương án để đảm bảo việc phòng chống dịch tại chốt.
Chốt kiểm dịch COVID-19 đèo Chuối, quốc lộ 20, huyện Đạ Huoai là tuyến huyết mạch.
Có lượng người và phương tiện rất đông, nhất là xe tải.
Tất cả các lái xe, phụ xe vận chuyển hàng hóa khi lưu thông qua đây đều phải xuất trình đầy đủ.
Giấy vận chuyển, chứng tử hàng hóa, tờ khai lịch trình, nhật ký tiếp xúc.
Giấy xét nghiệm âm tính với COVID-19 còn thời hạn mới được vào địa bàn Lâm Đồng.
Quá trình đi kiểm tra ở các cái chốt, các cái trạm thì tinh thần trách nhiệm.
Của các đồng chí, từ các đồng chí chốt trưởng, chốt phó, các lực lượng chức năng.
Thì anh em đều khắc phục những khó khăn để đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch.
Do ban chỉ đạo tỉnh đề ra 100% các phương tiện, 100% người vào địa phương.
Đều được kiểm tra, đều được khai báo y tế, đều được đo thân nhiệt.
Khác với trước đây, sau khi vận tải hành khách phải tạm dừng.
Các phương tiện qua chốt kiểm dịch COVID-19 Đèo Chuối, huyện Đạ Huoai.
Với số lượng vận tải hàng hóa lưu thông.
Rất cao, bình quân mỗi ngày từ 1.500 đến 1.800 phương tiện vào tỉnh Lâm Đồng.
Với việc gần đây, một số lái xe, phụ xe trên địa bàn tỉnh mắc covid mười chín.
Thì công tác kiểm soát lái xe, phụ xe và phương tiện vận tải hàng hóa được thực hiện nghiêm ngặt.
Sau khi có các văn bản chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Cũng như được sự chỉ đạo trực tiếp của Ban Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng.
Cho chốt kiểm soát số 1 đóng trên địa bàn Đạ Huoai.
Thì chúng tôi tiến hành là thực hiện.
Các cái biện pháp cũng như các cái giải pháp làm sao đó đảm bảo đúng với cái tinh thần chỉ đạo của các cấp lãnh đạo.
Là chúng ta phải kiểm soát các người và phương tiện khi đi qua cái chốt kiểm dịch.
Cũng như chúng ta đánh giá cái tình hình về các khu vực địa phương lân cận là các cái vùng dịch.
Để chúng ta đưa ra những cái giải pháp kịp thời để thực hiện hoạt động tại chốt cho nó được đảm bảo.
Làm sao đó chúng ta vừa thực hiện cái việc kiểm soát cái dịch.
Tốt cũng như là đảm bảo cái vấn đề về lưu thông được thuận tiện nhất cho cái người tham gia giao thông khi đi ngang qua chốt.
Tại chốt kiểm dịch COVID-19 Pran, huyện Đơn Dương.
Bình quân mỗi ngày có gần 250 phương tiện vận tải hàng hóa đi vào địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Công tác kiểm soát lịch trình di chuyển và kết quả xét nghiệm y tế.
Đối với gần 500 lái xe, phụ xe được các đơn vị chức năng thực hiện chặt chẽ.
Kiểm soát chặt chẽ.
Các tài xế đường dài và đủ điều kiện.
Ví dụ như là phải có giấy test âm tính.
Phải có lịch trình đàng hoàng.
Cụ thể về chỗ bỏ hàng.
Hoặc là nơi cư trú cho các tài xế ở ngoài địa phương.
Đảm bảo thì chúng tôi mới cho qua.
Còn ngoài ra thì những nơi mà có chỉ thị của 16 thì chúng tôi buộc phải quay đầu.
Ngoài chốt kiểm dịch Madagui, Ren.
Hiện các chốt kiểm soát dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng cũng vận hành.
Thực hiện công tác kiểm soát một cách đồng bộ.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Để duy trì chuỗi cung ứng hàng hóa.
Việc vận chuyển lưu thông giữa tỉnh Lâm Đồng với các địa phương khác trong cả nước.
Hiện vẫn đang diễn ra bình thường.
Lâm Đồng hiện có số lượng xe khá lớn mỗi ngày vận chuyển hàng hóa.
Đặc biệt là rau củ quả đi thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành trong cả nước và ngược lại.
Để hạn chế đến mức thấp nhất dịch bệnh có thể lây lan trong cộng đồng từ các hoạt động vận tải hàng hóa.
Việc kiểm soát chặt đội ngũ lái xe, phụ xe là rất cần thiết nhằm đạt hiệu quả phòng chống dịch COVID-19.
Lại có thêm những đối tượng bất chấp dịch bệnh tụ tập đông người vi phạm chỉ thị số 16.
Hiện các đối tượng đã bị công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long xử phạt vi phạm hành chính theo quy định.
Vào chiều ngày 26 tháng 7, lực lượng công an tiến hành kiểm tra quán Funny Game.
Tại thị trấn Tân Cuối, tỉnh Vĩnh Long và bắt quả tang 6 đối tượng đang đánh bạc.
Nên đã lập biên bản sự việc.
Và đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Bình Tân ra quyết định xử phạt.
Theo quyết định, mỗi đối tượng bị phạt tiền 15 triệu đồng.
Theo Nghị định 117 của Chính phủ, quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Với tổng số tiền là 90 triệu đồng. Riêng hành vi đánh bạc sẽ được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra và xử lý.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Lương Văn Nhất, trú tại huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu, thời gian gần đây Lương Văn Nhất về sống cùng mẹ là bà Lý Thị Oanh.
Và cha dượng là ông Bùi Bá Lộc, tạm trú tại huyện Tri Tôn.
Vào tối ngày 29 tháng 7, ông Lộc sau khi uống rượu đã lớn tiếng chửi bới và đuổi Nhất cùng bà Oanh ra khỏi nhà.
Không kiềm chế được bản thân, Nhất đã lấy cây dao tự chế đâm ông Lộc tử vong, sau đó đến cơ quan công an đầu thú.
Tự nhận là công an để thực hiện hành vi lừa đảo, đối tượng Văn Hữu Tường, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị công an phường Hòa Minh, quận Liên Triều phát hiện bắt quả tang.
Bằng thủ đoạn làm quen, tự nhận là công an, có mối quan hệ với nhiều người giữ các chức vụ quan trọng trong bộ máy chính quyền thành phố.
Văn Hữu Tưởng đã nhận 8 triệu đồng và hứa sẽ xin việc cho anh Hoàng Anh Đức ở phường Hòa Minh.
Chưa dừng lại ở đó, Tường còn tiếp tục yêu cầu anh Đức đưa thêm 5 triệu đồng.
Để làm phí bôi trơn. Nghi ngờ có dấu hiệu lừa đảo, anh Đức đã đến trình báo cơ quan công an.
Đến chiều ngày 30 tháng 7, khi vừa thực hiện hành vi giao nhận tiền thì Tưởng bị công an phường Hòa Minh bắt quả tang.
Để biết, Tưởng từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản vào năm 2010, nay lại tiếp tục tái phạm.
Hoạt động của tội phạm mua bán người không những không giảm mà còn có chiều hướng gia tăng.
Với nhiều phương thức thủ đoạn hoạt động mới như là lợi dụng môi giới hôn nhân, môi giới lao động.
Môi giới cho nhận con nuôi, mang thai hộ, thậm chí là cho nạn nhân sử dụng chất ma túy, sau đó khống chế ép buộc lao động.
Chính vì vậy, dù phải tập trung đối phó với dịch COVID-19, nhưng Đảng, Quốc hội, Chính phủ, các bộ ngành địa phương.
Vẫn luôn coi công tác phòng chống mua bán người là một nhiệm vụ trọng tâm, triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm từng bước ngăn chặn, đẩy lùi loại tội phạm này, góp phần bảo đảm an ninh, trật tự an toàn xã hội của đất nước.
Và cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Ghi nhận sau đây trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi về những nỗ lực ngăn chặn tội phạm mua bán người trên địa bàn vùng cao.
Tuổi, bị dụ dỗ nghe lời xuống phố tìm việc làm, từ đây Phạm Thị Lan ở huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi bị lừa bán sang Trung Quốc làm gái bán dâm.
Một ngày trung bình là tiếp khách bao nhiêu?
10 khách, mười mấy khách, 20 khách cũng có.
Sau một thời gian làm gái bán dâm, Phạm Thị Lan đã nghe lời bạn trai quay về Việt Nam, dụ dỗ đưa các thiếu nữ sang Trung Quốc.
Bây giờ hai người yêu nhau rồi, em khỏi cần làm gái, em mệt lắm. Để em có ai bạn bè em quê á, rồi anh cùng em về.
Nó lấy cái tiền đó em với nó về Kim Gái thì em.
Em đưa một lần thôi, một đứa Bình Long, một đứa sông Tay, một đứa sông Hà, bốn đứa chứ tất cả một chết một đứa mà. Lo hết từ đây tới Việt Nam luôn, tới Trung Quốc luôn, tới Việt Nam này.

Trường hợp mấy em học sinh nữ bỏ học để mà nghe theo lời dụ dỗ của một số người khác để đi xuống các huyện đồng bằng để phục vụ các quán karaoke.
Các đối tượng mua bán người có xu hướng hoạt động liên tỉnh, liên kết với các đối tượng ở nhiều địa phương và với người nước ngoài để hình thành các đường dây tội phạm khép kín.
Nhiều đối tượng từ nạn.
Nhân nghe.
Theo lời dụ dỗ rủ dê của kẻ xấu đã trở về quê hương, chuyên đi lôi kéo, lừa gạt những nạn nhân khác.
Lực lượng công an xã phải nắm chắc tình hình và nắm chắc cái công tác nhân khẩu, hộ khẩu thường trú, tăng cường kiểm tra công tác này.
Để mà khi mà phát hiện các đối tượng này trở về địa phương thì tiến hành gọi hỏi răn đe để cho các đối tượng không có điều kiện.
Và rủ rê lôi kéo những người khác tham gia theo.
Để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tội phạm mua bán người, cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Cần đẩy mạnh thông tin tuyên truyền nhằm nâng cao nhận thức và kỹ năng phòng chống tội phạm mua bán người trong toàn xã hội.
Mỗi người dân cần tự biết bảo vệ chính bản thân mình, tránh xa mọi cám dỗ và những cạm bẫy của bọn tội phạm.
Các gia đình luôn nhắc nhở, dạy con em hiểu phương thức thủ đoạn hoạt động của bọn tội phạm để phòng ngừa, đấu tranh với loại tội phạm này.